Câu chuyện nhiều loại cây trồng vượt quy hoạch đã được đề cập từ nhiều năm nay và một trong những hệ lụy của việc trồng ồ ạt tự phát chính là những rủi ro về thị trường tiêu thụ. Các địa phương cũng thừa nhận đây là những điểm yếu trong việc kiểm soát quy hoạch.
Những ngày này, Tây Nguyên bắt đầu vào vụ thu hoạch hồ tiêu. Nếu như trước đây, mỗi cân tiêu có giá từ hơn 180.000 đồng, thì nay giá giảm mạnh, chưa tới 100.000 đồng một kg.
Do những năm trước, hồ tiêu được giá, người nông dân ở các tỉnh Tây Nguyên trồng ồ ạt loại cây này ở cả trong và ngoài diện tích cà phê. Có vài tạ thôi, năm nay nói chung thì cũng đạt năng suất, nhưng mà giá tiêu rất rẻ. Giá tiêu năm nay hạ quá, cho nên là nguồn thu nhập cũng không bằng năm ngoái.
Trồng tiêu ồ ạt quá cho nên nó hạ giá đó. Chứ nếu mà ít thì cũng không có giá này đâu. Trước kia thì nó 200 với 180 1 kg, nhưng hiện tại giờ nó có xuống có chín mấy thôi, chín mươi mấy ngàn một ký thôi. Thì nếu như mà cái tình trạng cái tiêu mà nó xuống đến tầm cỡ khoảng 60 ngàn mà cái giá cà phê vẫn giữ được ở cái mức độ 45 ngàn 1 kg thì chúng tôi làm 1 kg cà phê vẫn nhàn hơn, tức là cây tiêu. Vì cây tiêu nó rất nhiều rủi ro.
Theo quy hoạch, đến năm 2020, toàn tỉnh Đắk Lắk chỉ phát triển 16.000 ha hồ tiêu, nhưng đến nay đã vượt trên 20.000 ha.
Các tỉnh Gia Lai, Đắk Nông.
Đã vượt gấp đôi so với diện tích quy hoạch. Bên cạnh đó, diện tích cây cà phê toàn vùng Tây Nguyên cũng đã vượt quy hoạch gần 100.000 ha.
Cơ quan chức năng địa phương cũng thừa nhận đây là biểu hiện của những yếu kém trong quản lý quy hoạch.
Nói là chúng ta nói quy hoạch nhưng mà thường là chúng ta thường quy hoạch sau.
Người dân đã trồng rồi thì tôi cho rằng đây là một cái vấn đề nhức nhối.
Vấn đề trong quản lý chúng ta là chưa tốt, cho nên nó có tình trạng này.
Và cũng không thể trách được, bởi vì quy mô sản xuất nhỏ lẻ thì người dân họ chuyển đổi rất nhanh và chúng ta cũng không kiểm soát được.
Và không có việc giải pháp nào để chế tài không cho người ta trồng.
Nên chăng là người dân cũng tham gia vào công tác quy hoạch để cho họ biết được là cái việc đó.
Và chúng ta là những người định hướng thì chúng ta cũng phải giới thiệu cái quy hoạch và định hướng cho nông dân là cái việc vượt quá quy hoạch nó sẽ xảy ra những tình trạng không tốt.
Đúng là khó trách người nông dân chạy theo những biến động thị trường.
Cây nào được giá thì phát triển ồ ạt.
Song rõ ràng, định hướng quy hoạch, dự báo thị trường là những việc mà người nông dân không thể tự làm được. Chúng ta phải xác định cái quy hoạch.
Và xác định các cây trồng lợi thế để có những cái định hướng đúng cho từng loại cây trồng. Những cây trồng nào, nhóm cây trồng nào là nhóm mà phục vụ đắc lực cho xuất khẩu và chúng ta có lợi thế thực sự thì chúng ta sẽ quy hoạch lựa chọn các cái vùng và có những cái chính sách đầu tư hỗ trợ về kể cả khoa học công nghệ, kể cả hạ tầng cơ sở và chế biến. Thì chúng tôi cho rằng cái việc xác định rõ ràng những cây trồng chiến lược là một cái hết sức quan trọng.
Một vụ tiêu mới bắt đầu, khó dự báo giá cả thị trường còn biến động ra sao.
Nhưng nhiều hộ nông dân đã phần nào ý thức được những rủi ro tiềm ẩn sau khi đầu tư tới vài tỷ đồng tiền vốn cho việc mở rộng diện tích trồng tiêu một cách tự phát.